Tất cả các tổ chức của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam luôn sẵn sàng đồng hành cùng Việt Nam.
Chúng tôi sẽ luôn ở bên các bạn như 40 năm qua và cả như trước khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Đó là khẳng định của ông Kamal Mahocha, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Khi trao đổi cùng nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Là thành viên của một tổ chức đã đồng hành cùng Việt Nam trong một thời gian dài.
Ông đánh giá như thế nào về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam tính cho tới thời điểm hiện tại?
Tính cho tới thời điểm hiện tại, Việt Nam đã đạt được những thành quả vượt sự mong đợi trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Việt Nam có chung đường biên giới với chiều dài 1.400 km với Trung Quốc, quốc gia là tâm dịch của đại dịch COVID-19.
Bên cạnh đó, các bạn có rất nhiều đối tượng có khả năng lây nhiễm trực tiếp hoặc gián tiếp.
Từ các kiều bào, du học sinh ở nước ngoài về.
Khách du lịch quốc tế.
Tới những người dân ở trong nước.
Đó là một số lượng không hề nhỏ.
Thế nhưng tính đến nay vẫn chưa có trường hợp nào tử vong.
Số người nhiễm chỉ chiếm một con số rất nhỏ so với tổng lượng dân số của Việt Nam.
Điều đó đã cho thấy sự chủ động và những bước đi đúng đắn ngay từ ban đầu của chính phủ Việt Nam.
Sự phối hợp chặt chẽ của các cấp ban ngành cùng toàn thể người dân cũng là một yếu tố quan trọng để đạt được những thành công này.
Việt Nam đã và đang mở cửa trở lại.
Theo ông, Việt Nam cần làm gì trong giai đoạn hiện nay?
Việt Nam đã và đang bắt đầu mở cửa trở lại sau quãng thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Để có thể mở cửa trở lại sau quãng thời gian này.
Thì Việt Nam cần làm theo 6 điều kiện do Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã chia sẻ.
Các điều kiện này cần được triển khai chuẩn xác, chặt chẽ và tôi thấy là Việt Nam đang thực hiện tốt điều này.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần phải rất cẩn thận để làm một cách tốt nhất và an toàn nhất.
Nhân dịp này, tôi xin gửi lời cảm ơn tới các cán bộ, các y bác sĩ đang ở tuyến đầu chống dịch.
Tôi muốn nhắn gửi tới các bạn rằng tất cả các tổ chức của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Luôn sẵn sàng đồng hành cùng Việt Nam, không chỉ trong lĩnh vực sức khỏe y tế.
Mà còn ở trong tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội khác.
Chúng tôi sẽ luôn ở bên các bạn như 40 năm qua và cả như trước khi Covid-19 bùng phát.